Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự án luật giáo dục sửa đổi.
Vẫn còn nhiều băn khoăn về việc miễn học phí cho học sinh trung học cơ sở.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Theo tờ trình của Chính phủ, hiện nay nhà nước mới chỉ thực hiện miễn học phí đối với giáo dục tiểu học.
Còn giáo dục trung học cơ sở, trẻ em mầm non vẫn chưa được miễn học phí.
Trong khi đó, khung học phí mầm non, phổ thông quy định đối với các trường công lập khá thấp.
Khi thực hiện chính sách này, hàng năm tổng kinh phí ngân sách chi thêm để hỗ trợ thực hiện chính sách này là 4.730 tỷ đồng.
Dự kiến nguồn kinh phí thực hiện cân đối trong 20% chi ngân sách cho giáo dục đào tạo.
Tại phiên họp, nhiều đại biểu đặt câu hỏi về tác động của chính sách mới này như thế nào.
Trong khi ngân sách dành cho giáo dục vẫn giới hạn 20%.
Trả lời vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ nhấn mạnh.
Báo cáo tác động có phân tích, trong số tiền để dành miễn học phí.
Và đánh giá tác động cấp hỗ trợ cho đối tượng ngoài công lập nằm trong 20% ngân sách nhà nước.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cũng cho biết lộ trình thực hiện việc miễn học phí tùy thuộc vào trình độ phát triển.
Và khả năng cân đối ngân sách, nhưng không vượt quá 20% chi ngân sách cho giáo dục.
Chúng ta đã hoàn thành phổ cập trung học cơ sở và đang có lộ trình tiến đến phổ cập trung học phổ thông.
Nhưng hiện nay chúng ta mới chỉ miễn học phí cho tiểu học.
Trung học cơ sở thì vừa rồi Thành phố Hồ Chí Minh là quyết định.
Chính phủ bàn cái này từ mấy năm nhưng mà cũng do vấn đề về ngân sách.
Cho nên chúng ta biết là nguyên tắc như vậy nhưng chưa làm được ngay.
Trong lần này khi bàn trong Chính phủ, chúng tôi cũng đã báo yêu cầu Bộ Tài chính, Bộ Giáo dục tính toán kỹ.
Là nếu phổ cập trung học thì một năm cần bao nhiêu tỷ, nghìn tỷ.
Tuy nhiên, qua thảo luận, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển cho rằng.
Cần tính toán lại việc miễn học phí cho tất cả trường trung học cơ sở.
Thì tôi thấy rằng là tôi đồng tình là chúng ta phải cần.
Có những cơ chế chính sách mới để khuyến khích xã hội học tập.
Và có sự hỗ trợ để cho mọi người dân có điều kiện để học tập.
Tuy nhiên là chúng ta cũng phải tính tới cái khả năng của chúng ta.
Tôi đồng tình với đồng chí Phó Thủ tướng là phải có lộ trình.
Nhưng chưa thấy chỗ chính phủ trình lộ trình của chính phủ là thế nào.
Nên chăng chỉ nên miễn học phí ở vùng sâu, vùng xa, vùng khó khăn.
Dự án luật giáo dục sửa đổi sẽ tiếp tục được thảo luận.
Tại các phiên họp của Ủy ban Thường vụ Quốc hội tới đây.